Trước tình hình các cơ sở y tế tại nhiều tỉnh miền Trung gặp nhiều khó khăn do chịu ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Bộ Y tế không chỉ phân công các bệnh viện xuất cấp vật tư hỗ trợ y tế cho lũ lụt ở miền Trung.
Mà còn kêu gọi toàn ngành hưởng ứng ủng hộ đồng bào miền Trung đang chịu thiệt hại nặng nề do thiên tai.
Hưởng ứng lời kêu gọi của quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long tại Đại hội thi đua yêu nước ngành y tế vừa qua.
Tập thể cán bộ công chức người lao động cơ quan Bộ Y tế đã ủng hộ số tiền 377 triệu đồng ngay trong ngày đầu tiên kêu gọi.
Để chuyển tới các địa phương đang bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Con số tiếp tục tăng lên khi các bệnh viện, cơ sở y tế trên cả nước cũng tổ chức nhiều đợt quyên góp.
Ủng hộ như Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Bạch Mai.
Với tinh thần tương thân tương ái, các cán bộ y bác sĩ của các bệnh viện tuyến đầu luôn trong tâm thế sẵn sàng lên đường.
Nếu được điều động đi hỗ trợ các tỉnh ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Những ngày qua, chia sẻ với đồng bào đang gặp thiên tai tại các tỉnh miền Trung.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hàng trăm người dân Sóc Trăng đã chung tay góp sức để gói trên 10.000 đòn bánh tét kịp thời đưa tới hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Hôm nay là ngày thứ ba nhóm thiện nguyện của chị Nguyễn Thị Thu Thảo.
Trú tại số 245 đường Mạc Đĩnh Chi, thành phố Sóc Trăng miệt mài gói từng đòn bánh tét để kịp thời hỗ trợ cứu đói cho bà con, đồng bào bị thiên tai ở miền Trung.
Trong 3 ngày qua, nhóm của chị Thảo đã gói gần 6.000 đòn bánh tét, mỗi đòn trọng lượng 1 kg.
Riêng tại thành phố Sóc Trăng có đến 3 địa điểm gói bánh với số lượng gần 10.000 đòn bánh.
Trong hôm nay, toàn bộ số bánh đã được chuyển đi bằng đường bưu điện với mong muốn bà con vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai, hàng nghìn cơ quan, đơn vị và người dân tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cũng đã chung tay đóng góp, ủng hộ bằng nhiều hình thức, cách làm khác nhau với trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Những xuất quà chứa đựng tình nghĩa trên những chuyến hàng từ thiện sẽ nối tiếp được gửi vào các vùng khó khăn nhất của miền Trung.
Dù nhỏ bé so với những mất mát, đau thương, thế nhưng đây là những món quà tinh thần to lớn của người dân Lào Cai.
Gửi đến miền Trung thân yêu, với mong muốn đồng bào nơi đây mạnh mẽ để vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.